Sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên họp thứ 35.
Ủy ban đã cho ý kiến tổng kết về kỳ họp thứ 7 và góp ý để chuẩn bị cho các kỳ họp sau.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi họp.
Trong phiên họp chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét quyết định thành lập.
Phường Lộc Hòa và phường Mỹ Xá thuộc thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Thành lập thị trấn Măng Đen thuộc huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Theo báo cáo của Văn phòng Quốc hội, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã hoàn thành nhiệm vụ đề ra.
Trong công tác lập pháp, giám sát và giải quyết kiến nghị của cử tri, xem xét phê chuẩn các vấn đề khác.
Bên cạnh đó, chất lượng hồ sơ một số dự án luật còn một số hạn chế.
Vẫn còn tình trạng chất vấn trùng lặp, chưa rõ ý, một số ý kiến trả lời chất vấn còn chung chung.
Chưa có ý kiến rõ về thời hạn giải quyết.
Một số đại biểu cho rằng kỳ họp thứ bảy tuy là kỳ họp ngắn.
Song đã giải quyết được nhiều nội dung quan trọng, nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Như ký phê chuẩn Công ước 98, thông qua dự án luật phòng chống tác hại rượu bia.
Tuy nhiên, việc thảo luận góp ý vào các văn bản chính sách cần thiết thực hơn, sâu sát tình hình thực tế.
Dự kiến kỳ họp thứ 8 sẽ diễn ra trong 25 ngày làm việc, từ ngày 21 tháng 10 đến ngày 21 tháng 11.
Trong đó sẽ dành khoảng 11,5 ngày xem xét thông qua 10 dự án luật và xem xét cho ý kiến 8 dự án khác.
Một số ý kiến đề nghị giảm một số nội dung thảo luận tổ, tăng thời gian thảo luận tại hội trường.
Cải thiện hệ thống biểu quyết điện tử về những vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau.